Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh vừa ký công điện số 1725 của Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và lễ hội xuân hai nghìn hai mươi bốn.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, các bộ ngành, các tổ chức chính trị xã hội.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương căn cứ chức năng, nhiệm vụ, chỉ đạo và tổ chức thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp.
Tập trung tuyên truyền phổ biến quy định pháp luật, hướng dẫn kỹ năng về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và phòng chống dịch COVID-19 khi tham gia giao thông cho người dân. Trọng tâm tuyên truyền người dân thực hiện đã uống rượu bia.
Không lái xe, không phóng nhanh vượt ẩu, tuân thủ nguyên tắc 5K, nhất là luôn đeo khẩu trang khi tham gia giao thông.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 14 tháng 2 năm 2022, tổ chức đợt cao điểm tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông, bảo đảm tuân thủ tuyệt đối các quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với lực lượng thực thi nhiệm vụ và người dân. Trong đó tập trung kiểm tra, phát hiện và xử lý các hành vi như vi phạm nồng độ cồn.
Sử dụng ma túy, chở quá tải trọng. Có phương án tổ chức vận tải hành khách phù hợp, đảm bảo an toàn giao thông và phòng chống dịch.
Covid 19, giảm thiểu tình trạng chậm hủy chuyến, tuyệt đối không để tình trạng hành khách không có phương tiện về quê trong dịp Tết, xử lý nghiêm tổ chức cá nhân có hành.
Tăng giá vé trái quy định, có phương án ứng phó kịp thời hiệu quả khi phát sinh tình huống có người nhiễm covid mười chín.
Tại các đầu mối giao thông và trên phương tiện vận tải công cộng.